Nhằm tiếp tục hỗ trợ các hộ gia đình gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa có quyết định phân bổ hơn 2.100 tấn gạo cho người dân.
Tại bốn huyện vùng biển trong tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã quyết định phân bổ 2.100 tấn gạo cho người dân các huyện.
Gio Linh, Vĩnh Linh, Triệu Phong và Hải Lăng.
Mỗi nhân khẩu được hỗ trợ 15 kg gạo một tháng.
Thời gian hỗ trợ là 4,5 tháng.
Đối tượng nhận hỗ trợ gạo là các nhân khẩu thuộc hộ gia đình chủ tàu.
Hộ gia đình có lao động trên tàu khai thác thủy hải sản ở vùng ven bờ.
Vùng lộng không lắp máy hoặc có lắp máy công suất dưới 90 mã lực.
Hộ gia đình làm muối và hộ gia đình làm dịch vụ hậu cần nghề cá bị ảnh hưởng trực tiếp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh, Triệu Phong và Hải Lăng.
Chịu trách nhiệm chỉ đạo hướng dẫn tiến hành thống kê, rà soát đầy đủ và chính xác về số hộ.
Số nhân khẩu thuộc diện được nhận hỗ trợ gạo theo quy định để tiến hành cấp phát kịp thời.
Tuyệt đối không để sai sót.
Đây là lần thứ ba Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị phân bổ gạo hỗ trợ các hộ gia đình.
Ở các địa phương vùng biển bị ảnh hưởng do sự cố ô nhiễm môi trường biển.